Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa diễn ra lễ khai mạc Năm Du lịch Quốc gia 2000.
Và Festival Biển Nha Trang với chủ đề Nha Trang sắc màu của biển.
Tới dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đông đảo người dân địa phương, các du khách trong nước và quốc tế.
Tại lễ khai mạc diễn ra chương trình nghệ thuật gồm hai phần Khánh Hòa tinh hoa hội tụ và Nha Trang sắc màu của biển.
Thể hiện đậm đà nét văn hóa vừa truyền thống vừa hiện đại của xứ sở rừng trầm biển Yến với hơn 1.400 ca sĩ diễn viên tham gia.
Năm du lịch quốc gia 2019 được tổ chức đồng thời với Festival biển Nha Trang nhằm giới thiệu vẻ đẹp của biển, đảo.
Và các sản phẩm du lịch đặc sắc của địa phương Khánh Hòa, tạo sự gắn kết du lịch vùng duyên hải của đất nước.
Góp phần tăng trưởng bền vững du lịch Việt Nam, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Lễ bế mạc Festival Biển Nha Trang 2019 sẽ kết thúc vào tối ngày 14.
Tháng 5.